Biên chế, công tác đánh giá cán bộ, công chức và nâng cao chất lượng đội ngũ này. Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng trả lời về công tác quản lý báo chí, các trang thông tin điện tử, mạng xã hội, quảng cáo trên báo chí và môi trường mạng.
Với từng nhóm vấn đề, các phó thủ tướng phụ trách lĩnh vực và các vị bộ trưởng, trưởng ngành liên quan sẽ cùng tham gia giải đáp, làm rõ thêm nội dung chất vấn của đại biểu.
Về cái phương thức chất vấn thì cũng xin thông báo các phóng viên là vẫn thực hiện theo như cái kiểu trước, đó là hỏi nhanh, đáp gọn.
Đại biểu thì có quyền hỏi 1 phút.
Và người trả lời thì dành cho mỗi một đại biểu là 3 phút.
Và có khoảng độ 3-4 đại biểu thì sau khi hỏi xong thì chủ tọa sẽ cho phép là đồng chí Bộ trưởng trả lời các cái đại biểu.
Đấy là cái cách thức ta vẫn giữ nguyên như thế.
Và trong kỳ này thì thời gian chất vấn dành cho 3 ngày chất vấn và có phát thanh truyền hình trực tiếp trên phương tiện thông tin đại chúng.
Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc cũng cho biết.
Do đây là phiên họp cuối năm nên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng sẽ thay mặt Chính phủ đăng đàn trả lời chất vấn các vấn đề đại biểu quan tâm.
Sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã gặp mặt đoàn đại biểu phụ nữ Công an Nhân dân tiêu biểu năm 2000.
Cùng dự buổi gặp mặt có Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát huy vai trò truyền thống anh hùng của phụ nữ công an nhân dân, phong trào thi đua của Hội Phụ nữ Công an Nhân dân qua các thời kỳ.
Phụ nữ Công an Nhân dân đã tham gia tích cực vào sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự và phong trào phụ nữ Việt Nam.
Hiện phụ nữ Công an Nhân dân chiếm khoảng trên 15% quân số toàn lực lượng.
Các cán bộ hội viên phụ nữ công an đảm nhiệm các nhiệm vụ chuyên môn trên tất cả các lĩnh vực công tác.
Hoàn thành xuất sắc vai trò làm mẹ, làm vợ, xứng đáng với truyền thống phẩm chất anh hùng, bất khuất, trung hậu, đảm đang.
Và hiện nay là tự tin, tự trọng, trung hậu đảm đang của phụ nữ Việt Nam. Đến nay, có 35 nữ anh hùng lực lượng vũ trang trong Công an Nhân dân, hơn 2.000 cán bộ nữ.
Được bổ nhiệm lãnh đạo chỉ huy các cấp, nhiều đồng chí được phong cấp bậc hàm tướng.
Đã xuất hiện nhiều tấm gương phụ nữ công an dũng cảm có sức lan tỏa sâu rộng trong toàn lực lượng.
Biểu dương khen ngợi những cố gắng của phụ nữ công an nhân dân.
Đặc biệt là 46 đồng chí được trao giải thưởng Phụ nữ Công an tiêu biểu năm 2018.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam khẳng định đây là một vinh dự lớn.
Đồng thời cũng là trách nhiệm đối với mỗi cá nhân phụ nữ công an tiêu biểu.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, lực lượng Công an Nhân dân nói chung, phụ nữ Công an Nhân dân nói riêng.
Đóng một vai trò rất quan trọng trong việc tạo môi trường hòa bình, ổn định.
An ninh chính trị được giữ vững, trật tự an toàn xã hội được đảm bảo.
Trước những yêu cầu về xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Phó Thủ tướng đề nghị những tấm gương phụ nữ công an nhân dân tiêu biểu nói riêng.
Cán bộ hội viên phụ nữ Công an Nhân dân nói chung phải tiếp tục học tập rèn luyện.
Có khát vọng vươn lên những khó khăn, kết hợp hài hòa hai yếu tố là sức mạnh truyền thống và sức mạnh thời đại.
Ứng dụng khoa học công nghệ 4.0, qua đó thôi thúc mỗi cán bộ chiến sĩ ra sức thi đua.
Trở thành tấm gương sáng trong học tập và thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân. Nhưng mà tôi cho rằng đóng góp của lực lượng công an và của anh chị em nữ công an là quan trọng và không thể.